Mặc dù đã có nhiều người bị xử phạt về việc đăng tải thông tin sai sự thật về vụ gây rối an ninh trật tự tại Đắk Lắk.
Tuy nhiên không ít người vẫn vi phạm.
Mới đây thì công an huyện Quế Sơn của tỉnh Quảng Nam cũng đã làm rõ xử phạt vi phạm hành chính đối với một cá nhân.
Về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân, kích động bạo lực liên quan đến vấn đề này.
Vào tối ngày 15 tháng 6 năm 2023, một cá nhân sinh năm 1991 trú tại xã Quế An, huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Sau khi xem tin tức trên mạng xã hội, trong đó có đăng tải các clip ghi lại hình ảnh chính quyền một địa phương ở Tây Nguyên.
Đang làm việc với một số người dân liên quan đến vấn đề đền bù đất đai.
Cá nhân này đã chia sẻ hai bài viết có hai đoạn clip trên lên Facebook cá nhân của mình.
Kèm các tiêu đề có nội dung bịa đặt về nguyên nhân dẫn đến vụ việc, một số đối tượng manh động dùng súng tấn công.
Vào trụ sở chính quyền hai xã tại huyện Chư Quynh của tỉnh Đắk Lắk.
Với hành vi trên thì cá nhân chia sẻ thông tin bịa đặt đã bị xử phạt số tiền 5 triệu đồng.